Chi tiết. Phát biểu trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ 13 vào ngày hôm qua, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã đánh giá cao vai trò quan trọng của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN trong việc xây dựng cầu nối cho sự đoàn kết trong một thế giới đang bị chia rẽ. Điều này càng trở nên quan trọng hơn trong một thế giới ngày càng đa cực và đòi hỏi các thể chế đa phương phải trở nên mạnh mẽ hơn, dựa trên sự công bằng, đoàn kết và dung nạp.
Tổng thư ký Guterres nhận định thế giới đang rối ren bởi hàng loạt các cuộc khủng hoảng như vấn đề khí hậu, chiến tranh, xung đột, tình trạng bất bình đẳng và căng thẳng địa chính trị.

Tương đương với 8,7 tỷ đô la Mỹ.

Và sử dụng vị thế thống trị thị trường của mình để tăng mức giá mà các nhà quảng cáo phải trả.
Để được nổi bật trên trang tìm kiếm của Google.

Đơn kiện được đưa ra thay mặt cho 65 triệu người dùng ở Vương quốc Anh.

Với niên đại hàng chục nghìn năm và phát triển qua hàng trăm thế hệ.

Lớp học ngôn ngữ Gumbaynggirr đã phát triển từ 14 học sinh vào năm ngoái lên 52 học sinh.

Hàng tuần, trường sẽ tổ chức cho học sinh các buổi ngoại khóa để giúp các em tìm hiểu về mối liên hệ giữa ngôn ngữ với sự phát triển của đất nước cũng như văn hóa dân tộc.

Em học được rất nhiều điều về văn hóa của người bản địa và về đất nước của mình.
Ông Ray Incray là một trong số ít người thông thạo tiếng Dharawal.
Ngôn ngữ đầu tiên mà nhà thám hiểm người Anh James Cook nghe khi ông đặt chân đến Australia năm 1770.

Nguồn gốc của chúng ta là từ đâu. Điều đó chỉ mang lại mục đích tốt đẹp duy nhất, đó là cùng nhau tiến về phía trước.

Thậm chí các bậc phụ huynh mong muốn con em mình được theo học ngôn ngữ bản địa.
Các em học sinh tâm sự muốn có thêm nhiều bài học bằng ngôn ngữ bản địa hơn.

Cùng với đó, chúng tôi cũng nhờ các gia đình người bản địa cung cấp cho chúng tôi thêm thông tin về ngôn ngữ của họ.
Rõ ràng, ngôn ngữ bản địa đang kết nối cộng đồng và ai cũng cảm nhận được tín hiệu tích cực ấy.
Australia là một trong những quốc gia có tỷ lệ mất ngôn ngữ cao nhất thế giới.